Cá nhân tự làm cầu qua sông rồi tùy tiện thu phí trái phép của người dân.
Câu chuyện đã tồn tại 20 năm ở Đắk Lắk.
Nhiều siêu thị điện máy dừng bán các sản phẩm TV, máy lạnh của Asanzo.
Làng nghề làm nón ngựa tại Bình Định vẫn trụ vững hơn 300 năm nhờ sự gìn giữ phát triển của chính người dân nơi đây.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã khởi tố bắt tạm giam 5 cán bộ, nguyên là cán bộ phòng tài nguyên môi trường thành phố Trà Vinh.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát.
Các bị can gồm khởi tố gồm Nguyễn Văn Chiến, Lê Hữu Lễ, Lý Kiến Trung, Trần Thanh Sơn và Nguyễn Trọng Nghĩa.
Các bị can này khi thẩm định hồ sơ miễn giảm chuyển mục đích sử dụng đất.
Cố ý không thực hiện việc kiểm soát, kiểm tra theo quy định.
Để các đối tượng lợi dụng gia đình chính sách làm thủ tục miễn giảm tiền sử dụng đất không đúng đối tượng.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền gần 120 tỷ đồng.
Cũng trong cùng ngày thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã thi hành lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can nêu trên.
Thu nhiều tài liệu máy tính có liên quan.
Cục điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới xảy ra tại công ty.
Cổ phần Vĩnh Thành Hưng Yên.
Quyết định khởi tố vụ án đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn vào ngày hôm qua.
Theo Tổng cục Hải quan, quá trình điều tra cơ quan hải quan xác định.
Công ty cổ phần Vĩnh Thành đã sửa chữa các giấy thông báo.
Của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hưng Yên.
Để làm giả nhiều giấy tờ thông báo nhập khẩu phế liệu.
Các giấy thông báo này có cùng số ngày phát hành với giấy thông báo.
Của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hưng Yên cấp.
Nhưng có khối lượng phế liệu được phép nhập khẩu khác với số lượng trong giấy phép được cấp.
Hành vi vi phạm nêu trên giúp công ty cổ phần Vĩnh Thành nhập khẩu trái phép.
Hơn 1.000 tấn rác thải nhựa phế liệu vào Việt Nam.
Hiện Cục Điều tra chống buôn lậu đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ án.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Tự đầu tư xây dựng cầu để cho người dân các thôn qua lại rồi tùy tiện thu phí.
Nếu như câu chuyện chỉ có như vậy thì là một điều khiến người dân đáng mừng.
Thế nhưng khi có cầu rồi thì họ lại tự thu phí của người dân.
Và tình trạng này đã diễn ra trên địa bàn huyện sông Krông Hờ Năng.
Ở huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đã hơn 20 năm nay.
Người dân thì rất bức xúc nhưng chính quyền địa phương thì lại thờ ơ.
Không có biện pháp hướng dẫn giải quyết dẫn đến việc vi phạm trên cứ kéo dài.
Năm 1995, nhận thấy nhiều người có nhu cầu đi từ xã Eda sang Esa và ngược lại.
Ông Thái Văn Khoát ở thôn 12, xã Eda.
Rủ thêm ông Lê Kim Quynh cùng thôn góp vốn làm một cây cầu tạm bằng gỗ.
Phục vụ việc đi lại của người dân và thu phí để bù vào tiền đầu tư.
Do cây cầu này tạm bợ nên thường xuyên bị bão lũ cuốn trôi.
Năm 2002, ông Khoát và ông Quỳnh đầu tư làm cầu treo bằng cáp.
Nhưng mố cầu thấp nên đến tháng 11 năm 2017, chiếc cầu này lại bị nước cuốn trôi.
Sau đó, hai ông đã đầu tư làm một cây cầu mới để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Và vẫn thu phí như trước. Tuy nhiên, do ông Khoát cố tình tự đặt ra mức thu phí.
Khiến cho một số người dân rất bức xúc.
Theo tôi đây là cái vùng sâu xa, họ thu phí rất là vô lý, mà con đường này là đường của nhà nước cho.
Mà họ thu cách đây khoảng 20 năm này, lợi nhuận là người cái nhà này lại được, chứ còn về.
Nhà nước về nhân dân là không ai được cái gì hết. Làm một cái cầu này là không đáng bao tiền nữa.
Tôi nói là nếu mà để tôi mà thầu làm con đường này, tôi làm chỉ hết khoảng độ 100 triệu, nhưng tôi bao năm.
Là nói chung là cái cầu này gọi tạm bợ, nhưng nếu mà thời bây giờ người ta phải bỏ đi. Mong muốn là.
Bây giờ có thể là một là người ta sẽ thầu hoặc là dân đóng góp để xây lại cái này đi bằng không phải.
Thu phí đó. Một tuần tôi đi hai ba lần, như lúc một ngày đi hai ba lần cũng có. Nhưng mà tôi thấy cái này là.
Nói chung là tôi bức xúc lắm. Vì sao ạ? Vì thu tiền dân không phải một người đâu. Ví dụ một.
Ngàn người đi đây, một người một ngày người ta đi hai ba lần. Chú tính đến một người 3.000 một.
1.000 người bao nhiêu tiền? Rất bức xúc không?
Thế nhưng về phía ông Khoát lại cho rằng chuyện tự làm cầu và thu tiền của những người dân qua lại.
Là việc hết sức bình thường, có cầu thì ắt có cung. Từ khi bắt đầu tôi làm á thì cũng không ai là để ý đến.
Cũng ai bày nhụ nhắc nhở là phải làm là cái giấy tờ chảy từ mô đến mô, tự làm, tự nghiên cứu đi coi các cái.
Cầu rồi đi tham quan rồi đi hỏi nữa thôi, chứ cũng vì mình cũng hiểu được cho đến nơi đến chốn mà coi.
Là phải xin ở đâu hoặc là làm như thế nào.
Trước những phản ánh của người dân về sự thờ ơ, thiếu chủ động trong giải quyết sự việc trên của chính.
Quyền địa phương, phóng viên đã đến Ủy ban nhân dân xã Eda để tìm hiểu và được Chủ tịch Ủy ban nhân.
Dân xã cho biết. Biết là họ đầu tư họ làm cái đó, họ là chưa đủ điều kiện về thủ tục quy định của.
Nhà nước về độ an toàn, vì nó không có thiết kế bản vẽ mà được cấp có thẩm quyền phê duyệt. Mà đây là cái.
Tự phát của một số hộ dân mà người ta thấy cái nhu cầu của dân đi lại qua đó, thế là người ta tự bỏ.
Vốn là người ta làm cầu tự thu chứ cũng không được cấp nào cho phép. Đấy, thì cái việc thu của họ là họ lấy.
Lý do là họ tự bỏ vốn họ để làm cái dịch vụ thì dân đi qua thì nộp cái phí cho họ, họ thu lại cái.
Vốn nhưng mà thực ra là cái việc can thiệp của nhà nước thì hiện nay là cũng lâu nay thì cũng chưa.
Chuyện cá nhân tự bỏ tiền của công sức ra làm cầu cho người dân qua lại, cố tình tự.
Đặt ra mức thu phí khiến cho người dân ở địa phương không đồng tình, thậm chí bức xúc, không chỉ có ở xã.
Eda của huyện Eka mà lâu nay cũng từng diễn ra ở nhiều nơi khác. Đây là việc làm tự phát và việc tự.
Thu phí cũng là sai quy định. Nhưng để xảy ra tình trạng này, không thể không nói đến trách nhiệm của.
Các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương. Sự lúng túng, bị động hoặc thờ ơ, không có sự can thiệp.
Giải quyết, xử lý rứt điểm từ đầu chính là nguyên nhân dẫn đến việc vi phạm trên cứ kéo dài.
Hiện nay tại một số siêu thị điện máy lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội như Nguyễn Kim, Điện máy.
Xanh MediaMart Pico HC dù không thông báo chính thức đến người tiêu dùng về việc dừng bán các sản.
Phẩm TV máy lạnh của Asanzo, nhưng trên các kệ hàng thì đã không còn bày bán sản phẩm này nữa.
Nguyên nhân là do sau khi các cơ quan báo chí thông tin sản phẩm điện tử Asanzo do công ty.
Cổ phần tập đoàn Asanzo sản xuất là hàng Trung Quốc đội lốt hàng Việt, trên thị trường chỉ có.
Một số công ty nhỏ chuyên kinh doanh hàng điện tử, sàn giao dịch thương mại điện tử còn bán sản phẩm.
Của Ansanzo. Tuy nhiên, trên thị trường điện máy của Hà Nội, trong khi các siêu thị điện máy dừng bán.
Sản phẩm của Asanzo thì một số công ty điện máy nhỏ lẻ vẫn bày bán các loại TV Asanzo từ 20.
Cho tới 55 inch, giá từ 2,3 đến 28,6 triệu đồng một chiếc. Ngoài ra, các sản phẩm điện máy nhãn hiệu.
Asanzo vẫn được các sàn giao dịch thương mại điện tử như Shopee.vn, Lazada, Chợ Tốt giao bán bình.
Thường, bởi vì sản phẩm điện máy của Asanzo là thuộc phân khúc rẻ, bình dân, được nhiều người tìm.
Mua và cơ quan chức năng chưa đưa ra kết luận sản phẩm của Asanzo là hàng Việt Nam hay là hàng.
Trung Quốc nên vẫn kinh doanh bình thường. Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết tính.
Đến ngày 24 tháng 6, dịch bệnh tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 4.401 xã phường thị trấn thuộc
Quận huyện thị xã của 60 tỉnh thành phố. Số lợn bị mắc bệnh buộc phải tiêu hủy là gần 2,83 triệu.
Con với tổng trọng lượng hơn 166.000 tấn. Như vậy hiện nay chỉ còn 3 tỉnh là Bến Tre, Ninh Thuận và.
Tây Ninh chưa xảy ra dịch bệnh tả lợn châu Phi. Mặc dù đã áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp phòng.
Trống nhưng tại một số trang trại chăn nuôi có quy mô lớn.
Đã xuất hiện bệnh dịch. Cụ thể, bệnh dịch tả lợn Châu Phi đã xâm nhiễm vào trang trại của công ty chăn.
Nuôi lợn Phú Sơn ở huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai với tổng đàn là gần 20.000 con lợn. Theo nhận.
Định của Cục Thú y, bệnh dịch tả lợn Châu Phi vẫn đang diễn biến phức tạp, có thể bùng phát bất kỳ.
Lúc nào. Do đó, các địa phương tiếp tục chủ động thực hiện các biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Tình trạng nhân viên bảo vệ rừng của các đơn vị quản lý rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Bình xin nghỉ việc xảy.
Ra với số lượng lớn do áp lực công việc và mức lương không phù hợp. Việc hàng loạt nhân viên.
Bảo vệ rừng bỏ việc đã làm ảnh hưởng rất lớn đến công tác bảo vệ rừng tại địa phương này.
Quảng Bình là địa phương có diện tích đất có rừng gần 600.000 ha với độ che phủ rừng 63.
Đứng thứ hai cả nước. Tuy nhiên, công tác bảo vệ rừng hiện nay gặp nhiều khó khăn do diện.
Tích rừng quá lớn, địa hình phức tạp, trong khi nhân viên bảo vệ rừng lại quá ít. Bình quân mỗi công.
Nhân được giao giữ hơn 1.000 hecta rừng, làm việc trong điều kiện địa hình, thời tiết khắc nghiệt.
Công tác ở đây thì cũng 25 năm rồi, thì coi như là với cái diện tích rất là rộng, lực lượng bảo vệ rừng rất là mỏng, thì công tác tuần.
Tra kiểm soát của lực lượng bảo vệ rừng là gặp rất nhiều khó khăn. Bên cạnh đó là cái chế tài, cái quyền hạn.
Để xử lý trong cái công việc công tác quản lý bảo vệ của lực lượng bảo vệ là nó rất là hạn hẹp, lương bổng.
Rất thấp, cho nên là anh em lực lượng bảo vệ rừng thì cũng có cái nguyện vọng làm sao đó lãnh đạo.
Xem xét để cho cuộc sống anh em cái đồng lương và các cái chế độ chính sách nó được cải thiện hơn.
Anh em được yên tâm công tác. Riêng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Công nghiệp Long Đại.
Trước đây, lực lượng bảo vệ rừng của công ty có gần 150 người, sau đó kiện toàn còn gần 100, thì nay chỉ.
Còn 76 người. Trong đó, số lượng nhân viên bảo vệ rừng bỏ việc nhiều nhất là tại hai lâm trường bảo vệ.
Rừng tự nhiên như lâm trường Trường Sơn từ 40 người hiện còn 27 người, lâm trường Khe Giữa gần 40 người.
giờ chỉ còn 24 người. Cái thu nhập đối với những người làm công tác bảo vệ rừng thì thấp so với xã hội.
Chung, cho nên cũng tác động đến cái công việc của anh em quản lý bảo vệ rừng.
Một số cái lực lượng quản lý bảo vệ rừng đã từ bỏ cái nhiệm vụ để như vậy là tìm cái công việc khác có cái thu nhập cao hơn.
Được biết hiện nay, lương của nhân viên bảo vệ rừng chỉ từ 3 đến 4 triệu đồng.
Lại còn bị trả chậm nên ảnh hưởng rất lớn đến đời sống người giữ rừng.
Do đó, để người giữ rừng, bảo vệ rừng thật sự yêu rừng, tâm huyết với nghề.
Thì cần thiết phải có cơ chế, chính sách điều chỉnh hợp lý.
Bảo đảm hài hòa giữa trách nhiệm và quyền lợi cho các đơn vị chủ rừng.